Bắc Kạn là tỉnh duy nhất trong cả nước chưa có xã nào đạt chuẩn nông thôn mới.
Nguyên nhân được tỉnh xác định là do dân số ít, cư trú phân tán, tỷ lệ hộ nghèo cao, địa hình hiểm trở, nguồn lực hạn chế.
Do vậy, quá trình xây dựng nông thôn mới đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bắc Cạn đang có những giải pháp tích cực để xây dựng nông thôn theo đặc thù của địa phương.
Đến nay, xã Quân Bình, huyện Bạch Thông đã đạt 18 tiêu chí.
Cấp ủy chính quyền địa phương đang tiếp tục chỉ đạo hoàn thành tiêu chí về môi trường để cuối năm nay sẽ trở thành xã nông thôn mới của tỉnh.
Có được kết quả này là do trong những năm qua, Quân Bình đã phát huy cao độ nội lực, phát huy tiềm năng đất đai để tăng thu nhập, nâng cao đời sống nhân dân.
Từ đó người dân có điều kiện đóng góp xây dựng hạ tầng thôn xóm.
Cùng với đó, tỉnh đã tập trung nguồn lực xây dựng các công trình hạ tầng cho xã.
quân bình huyện bạch thông đã đạt mười tám tiêu chí về môi trường để cuối năm nay sẽ trở thành xã nông thôn mới của tỉnh
Địa phương. Và ở đây thì đối với Quân Bình chúng tôi là cái điều kiện để phát triển chăn nuôi lợn và trồng rau thì chúng tôi sẽ tập trung trong cái phát triển sản xuất là như vậy.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi sẽ phải tập trung để giải quyết cái việc làm cho cái người lao động trên địa bàn bằng cái cách là có thể đào tạo nghề.
Cùng với Quân Bình, năm 2016, tỉnh Bắc Kạn còn chọn ba xã khác làm điểm xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên đến nay các xã này mới chỉ đạt.
Từ 13 đến 16 tiêu chí, khả năng rất khó về đích trong năm nay.
Khó khăn lớn nhất của các xã này là đội ngũ cán bộ xã chưa đạt chuẩn, hạ tầng kinh tế xã hội thiếu, tiêu chí về môi trường rất khó thực hiện.
Nguồn lực đầu tư của nhà nước hạn chế, trong khi nhân dân không có khả năng đóng góp.
Vâng, tiêu chí trong thôn thì cái xóa đói giảm nghèo ấy thì có một số hộ gia đình ấy thì nó thiếu vốn sản xuất.
Với lại thiếu đất sản xuất thì cái này là khó khăn cái vấn đề kinh tế của trong thôn.
Bên cạnh đó, một số tiêu chí trong bộ tiêu chí xây dựng nông thôn mới chưa phù hợp với tình hình thực tế ở địa phương.
Như rất nhiều thôn bản ở vùng cao, vùng sâu, vùng xa chỉ có từ 20 đến 25 hộ.
Nhu cầu làm nhà văn hóa từ 50 đến 70 chỗ ngồi là đủ.
Hoặc như tiêu chí về đường giao thông yêu cầu phải rộng 3 mét thì.
Khó thực hiện được vì địa hình nhiều nơi là núi đá, việc làm đường sẽ cần kinh phí rất lớn.
Các hộ dân ở không tập trung khi mà đầu tư một cái đường giao thông vào thì để mà cái phần đóng góp của người dân.
Đóng góp vào một con đường từ ngoài đường trung tâm này vào thôn thì cái việc đóng góp của người dân thì cũng rất là khó khăn.
Hai nữa là cái tiêu chí về môi trường, thì cái việc huy động để mà cộng đồng và xã hội cùng thực hiện cái tiêu chí nông thôn.
Môi trường thì cũng còn rất là khó khăn.
Với đặc thù của một tỉnh miền núi, dân cư thưa thớt, cư trú phân tán, nguồn lực hạn chế.
Tỉnh Bắc Kạn xác định trong quá trình xây dựng nông thôn mới, không chạy theo xây dựng kết cấu hạ tầng mà chú trọng cải thiện đời sống nhân dân.
Bằng cách tập trung đào tạo nghề, phát triển sản xuất hàng hóa, xây dựng các hợp tác xã, tổ hợp tác, giải quyết vấn đề đầu ra cho nông lâm sản, giữ gìn bản sắc văn hóa của các dân tộc.